Ngày 17 tháng 11, hưởng ứng Ngày Thế giới tưởng niệm các nạn nhân tử vong do tai nạn giao thông năm 2019.
Ủy ban An toàn giao thông quốc gia phối hợp cùng với Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức lễ tưởng niệm.
Các nạn nhân tử vong do tai nạn giao thông năm 2019 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tham dự có đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh.
Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể cùng lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện nay, tai nạn giao thông vẫn luôn là vấn đề xã hội bức xúc khi mỗi năm có hơn 1,3 triệu người chết.
Triệu người bị thương do tai nạn giao thông trên toàn thế giới.
Riêng tại Việt Nam, trong 10 tháng đầu năm 2019, cả nước đã xảy ra 14.251 vụ tai nạn giao thông.
Làm chết 6.318 người, bị thương 10.873 người.
Với thông điệp tưởng nhớ người đi vì người ở lại.
Lễ tưởng niệm các nạn nhân tử vong do tai nạn giao thông năm 2019.
Cảnh báo cho toàn xã hội về những mất mát, thiệt hại to lớn mà từng gia đình và xã hội phải gánh chịu do tai nạn giao thông.
Đồng thời nâng cao ý thức, nhận thức của toàn dân trong việc chấp hành pháp luật trật tự an toàn giao thông.
Phòng tránh tai nạn giao thông, nâng cao tinh thần trách nhiệm của các lực lượng làm công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Góp phần thực hiện mục tiêu giảm tai nạn giao thông.